Hôm nay, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có cuộc làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Bạc Liêu về tình hình kết quả bước đầu thực hiện công tác phòng chống tham nhũng năm 2020 tại tỉnh Bạc Liêu.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng thời gian qua công tác phòng chống tham nhũng ở cả nước đã đạt nhiều kết quả rất quan trọng.
Toàn diện, rõ nét thông qua việc tập trung chỉ đạo, phát hiện và xử lý tham nhũng không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế được đẩy mạnh, từng bước hoàn thiện cơ chế phòng ngừa chặt chẽ.
Đối với tỉnh Bạc Liêu, đồng chí yêu cầu địa phương cần thực hiện tốt hơn nữa công tác phòng ngừa, kiểm tra, giám sát, thanh tra và tự kiểm tra giám sát.
Nhất là các lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực, tham nhũng như quản lý sử dụng nhà đất công, chi tiêu ngân sách, đấu thầu.
Chỉ định thầu các dự án đầu tư công, ngăn chặn tình trạng tham nhũng vặt, đồng thời phải vừa kiên quyết xử lý tham nhũng.
Vừa kiên trì giáo dục, quản lý, ngăn ngừa trong nội bộ quần chúng nhân dân nhằm hạn chế hiện tượng lãng phí.
Tiếp tục thực hành tiết kiệm, trước hết trong cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Cần sớm giải quyết đơn thư, khiếu nại của nhân dân, nhất là những vụ việc khiếu kiện kéo dài.